Cuộc thi Lân sư rồng quốc tế tại Đà Nẵng tranh cúp Helio lần thứ nhất được tổ chức từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 9.
Với hơn 33 đội thi đến từ 5 quốc gia đã thu hút đông đảo người dân, du khách trong nước và nước ngoài tham dự.
Đây là hoạt động văn hóa thể thao góp phần duy trì và phát triển bộ môn nghệ thuật lân sư rồng truyền thống Việt Nam.
Đồng thời mang đến những giây phút thư giãn, giải trí hoàn toàn miễn phí cho người xem trong mùa Trung thu năm nay.
Trong số 33 đội lân tham gia cuộc thi lân sư rồng quốc tế tại Đà Nẵng.
Tranh cúp Helio lần thứ nhất năm nay có 28 đội lân trong nước và 5 đội đến từ nước ngoài.
Các đội tham gia tranh tài ở hai bộ môn Mai Hoa Thung và Lân Địa Bửu là những bộ môn khó nhất của nghệ thuật lân sư rồng.
Và thường được sử dụng trong các kỳ thi quốc tế.
Rồng thì chủ yếu là phát triển mạnh ở miền Nam, nhưng mà tất cả các tỉnh thành chúng ta thì đều có các cái đoàn lân rất là lớn và thường xuyên đi du đấu ở nước ngoài.
Riêng thành phố Đà Nẵng cũng là một thành phố lớn của phong trào Lân Sư Rồng.
Thì theo nguyện vọng của lãnh đạo của khu vui chơi giải trí.
Thì các cái hoạt động liên quan đến văn hóa mang tính chiều sâu.
Thì ban lãnh đạo cũng mong muốn là khai thác nó theo một chiều sâu thực sự.
Đem đến một cái mùa trung thu cho khách hàng ấn tượng và hoàn toàn miễn phí.
Các hạng mục thi đều được ban trọng tài của Tổng cục Thể dục Thể thao Việt Nam giám sát.
Đồng thời ban giám khảo chấm điểm và công khai ngay sau mỗi phần thi.
Sự kiện vừa mang lại những phút thư giãn, giải trí cho người xem.
Vừa tạo ra sân chơi lành mạnh, bổ ích và đậm tinh thần thượng võ.
Đây là lần thứ hai đoàn mình tham gia giải Helio này.
Giải lần trước thì mang tầm cỡ trong nước, còn giải này thì mang tầm cỡ quốc tế.
Giải này thì mình.
Cố gắng học hỏi và trao đổi kinh nghiệm với những cái đoàn ở nước ngoài.
Ngoài ra, người dân và du khách còn được hòa mình vào không gian văn hóa cổ truyền như làm lồng đèn.
Mặt nạ và dạo chơi mua sắm, thưởng thức ẩm thực đa dạng ngay tại chợ đêm Helio với một mùa trung thu đặc sắc.